Theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 265.464 ca mắc COVID-19, gần 97.000 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi, hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng.
Chính phủ cũng vừa đồng ý mua bổ sung gần 20 triệu liều vaccine Pfizer.
Bộ Y tế khẩn trương tổ chức thực hiện việc mua vaccine phòng COVID-19 BNT162 của Pfizer để có vaccine sớm nhất, nhiều nhất có thể đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Bảo đảm chất lượng, hiệu quả, chống mọi tiêu cực trong quá trình mua và sử dụng vaccine.
Ngày 14 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có ý kiến yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài.
Để xem xét xử lý trách nhiệm do buông lỏng quản lý, không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn phường Phú Tài.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại phường Phú Tài.
Cùng đi có tổ trưởng tổ kiểm tra, giám sát phòng chống dịch COVID-19 Bắc Bình Thuận và các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Qua kiểm tra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhận thấy Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài không thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trong công.
bên cạnh đó vào ngày mười tám tháng bảy chủ tịch ubnd phường phú tài không thực hiện nghiêm chỉ đạo của chủ tịch ubnd tỉnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Ban nhân dân phường Phú Tài đã không ban hành quyết định cách ly y tế đối với tài xế lái xe từ Bình Dương về cư trú tại phường Phú Tài.
Làm lây lan dịch bệnh, nhiều người phải đi cách ly tập trung.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã làm rõ nội dung video có cách ly y tế gây bất bình dư luận xảy ra tại chốt kiểm dịch số 1 tỉnh Lâm Đồng trên quốc lộ 20, đoạn qua huyện Đạ Huoai.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính người đàn ông 32 tuổi.
Trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, là quản trị trang fanpage người Lâm Đồng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật liên quan đến phòng dịch COVID-19.
Tiến hành xác minh, Công an tỉnh Lâm Đồng kết luận video này ghi hình là đúng thực tế nhưng chỉ có một phần diễn biến vụ việc.
Không phản ánh đầy đủ toàn bộ quá trình nên không đảm bảo sự khách quan toàn vẹn.
Người quản trị trang người Lâm Đồng đã tự ý đăng tải video mà không có sự đồng ý của người quay.
Với vi phạm trên, người đàn ông này đã bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngày 14 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và các đơn vị liên quan, đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch UBND tp Hà Nội, Võ Tiến Hùng, nguyên.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết luận điều tra của Bộ Công an xác định ông Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chỉ đạo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Aptic là công ty gia đình của ông Trung với mức giá cao hơn mua từ nhà sản xuất.
Được hưởng khoản lợi nhuận gộp không chính đáng với số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại cho Ủy ban nhân dân tp Hà Nội để vụ lợi cho công ty gia đình.
Còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử, xem xét các tình tiết tăng nặng theo quy định của pháp luật.
Đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố, xét xử.
Liên quan đến vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy tại quán karaoke Bad Boy ở xã Hùng Thắng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố thêm hai bị can là chủ quán và quản lý của quán karaoke.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, đưa tổng số bị can bị khởi tố trong vụ án này lên tới 10 bị can.
Hai bị can bị khởi tố là Phạm Văn Nhân sinh năm 1988, chủ quán và Nhữ Văn Tân sinh năm 1999, quản lý quán.
Phạm Văn Nhân từng có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng vào năm 2018.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, quán karaoke Bad Boy tuy chưa được cấp phép nhưng vẫn đi vào hoạt động từ tháng 1 năm 2021.
Quá trình hoạt động của quán nhiều lần liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tính đến nay, liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang đã khởi tố tổng số 10 bị can về hành vi tàng trữ, mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bộ Y tế cho biết chương trình điều trị tại nhà Homesbacare có kiểm soát cho các trường hợp F0 tại nhà và cộng đồng sẽ triển khai thí điểm tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 16 tháng 8.
Theo đó, chương trình được triển khai với ba hoạt động chính gồm lấy.

vì vậy trong vụ án này cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện bình giang đã triển khai cho các trường hợp f tại nhà homes back care có kiểm soát cho các trường hợp f tại thành phố hồ chí minh từ ngày mười sáu tháng tám

Điều trị, HCDC cũng cung cấp cho người dân các số điện thoại 312 đội phản ứng nhanh ở tất cả các quận huyện, thành phố Thủ Đức, giúp người bệnh chủ động liên lạc với cơ sở y tế khi xuất hiện triệu chứng trở nặng để được giúp đỡ.
Dự kiến ngày hôm nay ngày 15 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế sẽ trực tiếp vào thành phố Hồ Chí Minh phối hợp triển khai chương trình thí điểm điều trị F0 tại nhà.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19, cả hệ thống chính trị cùng toàn dân đang tập trung cao độ cho.
Trận chiến với tinh thần chống dịch như chống giặc, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài.
Và trong cuộc chiến này, các tổ Covid cộng đồng đã và đang phát huy hiệu quả cao trong công tác phòng chống dịch.
Câu chuyện tại một tổ Covid cộng đồng sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn về những thành công của mô hình này là sức mạnh của thế trận lòng dân.
Ngay khi trên địa bàn phường xuất hiện ca dương tính với Covid-19, tất cả các thành viên trong các tổ Covid-19 cộng đồng trên địa bàn đã tỏa đi.
Các ngõ xóm kịp thời truy vết, theo dõi, cách ly các trường hợp F1, F2, đồng thời thành lập các chốt chặn, giám sát chặt chẽ người đi, đến nhằm chặn mọi nguồn lây nhiễm.

Quận Ba Đình vào chợ Hữu Tiệp phải thực hiện 5K, đấy, mọi người chấp hành. Trước 19 giờ hàng ngày, tổ COVID-19 cộng đồng tổng hợp về tình hình di biến động dân cư trên địa bàn.
Do tình hình dịch kéo dài nên thời gian gần đây, tổ Covid-19 cũng đã kịp thời cập nhật tình hình người dân gặp khó khăn cần được hỗ trợ, báo cáo lên Ủy ban nhân dân phường.
Bên cạnh đó, tổ cũng đã vận động quyên góp lương thực thực phẩm và kêu gọi các nhà hảo tâm giúp đỡ các gia đình, các đối tượng khó khăn, góp phần bảo đảm an sinh xã hội. Chúng tôi tham gia với.
Tinh thần là rất là tự nguyện và mọi người đều cố gắng khắc phục khó khăn, chấp hành cái chỉ đạo của cấp trên, nhất là cái 5K và tham gia đầy đủ các cái phiên trực và tuyên truyền vận động nhân dân là thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của trên về phòng chống dịch.
Chúng tôi cố gắng là hoàn thành cái nhiệm vụ của phường giao cho và đồng thời là trách nhiệm của chúng tôi là bảo vệ dân phố làm sao để đẩy lùi được.
Cái dịch bệnh này càng nhanh càng tốt để cho đời sống nó trở lại bình thường cho người dân.
Trong lúc dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp, với tinh thần đoàn kết đồng lòng chống dịch, những tổ Covid-19 cộng đồng tại phường Ngọc Hà cũng như hàng nghìn tổ Covid-19 cộng đồng trên toàn quốc đã và đang hoạt động tâm huyết, trách nhiệm, góp phần tạo nên thế trận lòng dân, giúp chính quyền địa phương và các cấp các ngành thực hiện nhiệm vụ phòng chống, khoanh vùng và dập dịch hiệu quả.
Thưa quý vị, theo kế hoạch năm học mới của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, học sinh tại thành phố này sẽ khai giảng năm học mới theo hình thức trực tuyến như năm học trước do tình hình của dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 19 trường học đang được sử dụng làm khu cách ly tập trung để phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó có nhiều cán bộ giáo viên và học sinh thuộc diện F hoặc trong các khu vực cách ly.
Vì vậy, lãnh đạo ngành giáo dục thành phố Đà Nẵng đã quyết định tổ chức lễ khai giảng năm học 2022.
21 2022 theo hình thức trực tuyến.
Hai tuần học đầu tiên của năm học mới cũng dự kiến sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố sẽ tiếp tục có hướng dẫn sau.
Trong năm học tới, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp nhằm đảm bảo 100% học sinh tiểu học được học hai buổi một ngày, trong đó ưu tiên cho học sinh lớp 1, lớp 2.
Đà Nẵng cũng quyết định miễn học phí cho học sinh trong năm học này.
Trong chiều ngày 14 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Phúc Thịnh là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phú Tài do lơ là chống dịch Covid.
Trong buổi kiểm tra công tác chống dịch sáng cùng ngày của liên ngành, đoàn kiểm tra nhận thấy còn nhiều người dân chưa chấp hành chỉ thị 16 của chính phủ tại phường Phú Tài.
Đồng thời xét thấy trước đó, vào ngày 18 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài không ban hành quyết định cách ly y tế đối với tài xế từ Bình Dương về địa bàn phường cư trú, khiến cho dịch bệnh lây lan làm nhiều người phải đi cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Phúc Thịnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài.
Tiến độ xử lý phải báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 25 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu thành phố Phan Thiết có biện pháp khắc phục ngay những thiếu sót vừa nêu và không được để tái diễn.
Tính đến chiều ngày 14 tháng 8, toàn tỉnh Bình Thuận hiện đã có 1.392 người nhiễm Covid-19.
Trong 15 ngày tới, tỉnh Đồng Nai sẽ bắt đầu chiến dịch xét nghiệm diện rộng. Để thực hiện, tỉnh cần phải có tổng lực của sự chuẩn bị các sở ngành cùng sự hỗ trợ của tổ công tác Bộ Y tế.
Yêu cầu phải có kết quả chính xác và nhanh chóng, đảm bảo tỷ lệ cao nhất có thể tách F khỏi cộng đồng.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai, căn cứ trên phương án mà tổ công tác Bộ Y tế đưa ra.
Sở Y tế đã xây dựng kế hoạch xét nghiệm diện rộng toàn tỉnh. Theo đó, điều chỉnh vùng nguy cơ theo ấp để làm xét nghiệm trọng điểm thay vì làm cả ở một xã phường.

Đến ngày 1 tháng 9 thì có thể chúng ta không cần phải áp dụng cái 16 toàn tỉnh.
Về nhân lực thực hiện kế hoạch, ước tính phải huy động khoảng 4.000 người để thực hiện việc lấy mẫu.
Bao gồm nhân lực hiện có của các trạm y tế, nhân lực hỗ trợ từ các địa phương đã và sẽ vào tỉnh Đồng Nai khoảng 700 người.
Nhân lực huy động từ các bệnh viện, nhân lực từ các huyện vùng xanh như Tân Phú, Định Quán, Cẩm Mỹ sẽ tập trung hỗ trợ cho Biên Hòa, Nhân Trạch, Cẩm Mỹ.
Dự kiến số người nhiễm mới được phát hiện sau ba đợt sàng lọc tại cộng đồng là từ 9.000 đến 18.000 người, cũng có thể cao hơn.
Các ý kiến tại cuộc họp đề nghị các địa phương chuẩn bị mở rộng thêm các khu cách ly tập trung F0 và F1, đồng thời tính toán việc cung cấp suất ăn tại các khu cách ly, việc vận chuyển F0.
Huy động các cái cơ sở vật chất, nhà xưởng, trường học, các cái nhà thờ làm khu cách ly F1 và F0, rồi các sở ngành, các địa phương tập trung lo mua sắm các trang thiết bị.
Huy động các lực lượng y tế.
Tư nhân, y tế học đường, y tế quân sự, quân đội để thực hiện cho cái chiến dịch đi xét nghiệm.
Tỉnh Đồng Nai yêu cầu trong chiến dịch này không để xảy ra việc trả kết quả xét nghiệm chậm quá 48 giờ.
Các sở ngành xem việc thực hiện chiến dịch xét nghiệm là nhiệm vụ chính trong giai đoạn này.
Quan tâm tháo gỡ khó khăn vướng mắt của ngành mình, đảm bảo không đứt gãy khâu nào trong quá trình triển khai.
Cái lịch làm việc của ban chỉ đạo đối với việc là kiểm tra, xử lý là làm việc thường xuyên.
Xuyên suốt các địa phương nơi nào có khó khăn gì thì trao đổi về.
3 giờ chiều của 246 là ban chỉ đạo sẽ làm việc và nghe cụ thể kết quả triển khai kế hoạch.
Yêu cầu các địa phương xây dựng kế hoạch của địa phương mình để triển khai thực hiện.
Và lãnh đạo của các địa phương phải chịu trách nhiệm trước tỉnh ủy và chủ tịch.
Ủy ban tỉnh về cái việc xử lý chống dịch ở địa phương.
Về công suất tiếp nhận và điều trị bệnh nhân, tỉnh Đồng Nai vừa đưa vào hoạt động bệnh viện dã chiến số 10.
Tại trường chính trị tỉnh Đồng Nai quy mô 800 giường.
Bệnh viện này được giao cho trung tâm y tế huyện Trảng Bom phụ trách chuyên môn.
Sở Y tế và các ngành liên quan đang tiếp tục triển khai bệnh viện dã chiến số mười một.
Tại trang trại Hồng Gấm thuộc huyện Xuân Lộc, quy mô khoảng 3 giường.
Để nâng tổng số giường của tầng 2 lên 9.250 giường.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tại thành phố đang ở mức cao so với cả nước.
Vì vậy, Bộ Y tế cùng với Sở Y tế thành phố đang xây dựng một số chiến lược mới để giảm tỷ lệ này.
Phân bổ lại nguồn lực điều trị tại tầng 2, tầng 3 trong mô hình tháp 5 tầng.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong mô hình điều trị tháp 5 tầng, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Tỷ lệ tử vong ở tầng trên chiếm khoảng 20%.
Ngoài ra các tầng dưới còn lỗ hổng nên bệnh nhân tử vong cũng nhiều.
Bên cạnh đó, với số lượng khoảng 3 ca mới mỗi ngày, nguồn nhân lực và trang thiết bị tại một số đơn vị chưa đủ.
F khi bắt đầu trở nặng thì diễn tiến nhanh, dễ tử vong nếu không được hỗ trợ oxy.
Và sử dụng các loại thuốc kháng đông, kháng viêm sớm.
Vì vậy, để giảm áp lực cho các tầng trên với nhân lực hạn hẹp.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã nâng cấp các bệnh viện dã chiến thu dung ở tầng 2 lên tầng 3.
Để huy động nguồn lực và có thể điều trị bệnh nhân trở nặng.
Song song đó, trụ cột thứ hai trong chiến dịch phòng chống Covid-19 là điều trị F tại nhà và cộng đồng.
Ngành y tế phải nắm được danh sách, đảm bảo mỗi F được kết nối với tư vấn viên.
Để được thăm hỏi theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Sau khi xác định F, bệnh nhân sẽ có túi thuốc điều trị theo chỉ định của Bộ Y tế.
Tiếp cận với thuốc từ giai đoạn đầu.
Như vậy người bệnh sẽ có tinh thần tốt, chủ động cải thiện sức khỏe, hạn chế việc trở nặng.
Và giảm áp lực lên tầng trên.
Dự kiến chiến lược Home Based Care sẽ triển khai vào ngày mai, ngày 16 tháng 8.
Thưa quý vị, mới đây, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh được sự chấp thuận.
Của thành phố để tạm mở cửa nhận tro cốt của nạn nhân qua đời vì Covid-19.
Quyết định mang ý nghĩa nhân đạo, san sẻ nỗi đau cho thân nhân người đã khuất.
Song đi kèm với các quy trình nghiêm ngặt nhằm bảo vệ sức khỏe tại các cơ sở thờ tự.

chúc mừng các bạn
chúc mừng các bạn

Viện rồi khám ra nói là ba chị có dương tính.
Ở trong bệnh viện thì nói chung là bác sĩ rồi cũng tận tình.
Nhưng mà không có thể nào mà chăm sóc được mấy ngày.

Báo với chị là tình hình ba của chị giờ.
Coi như là yếu lắm rồi.
Sẽ ra đi trong vài ngày tới.
Như là chuẩn bị cho gia đình.
Chị thì tới ngày hôm nay là chị mới vừa nhận được cốt.
Là chị qua bên chùa Long Hoa này.
Chị liên hệ với thầy á.
Thầy ấy là chị mới đưa qua chùa Long Hoa này luôn.
Để không lây nhiễm cho thân nhân.
Bộ Tư lệnh Tp hcm sẽ tiếp nhận.
Tro cốt người chết vì Covid-19.
Tạm lo chuyện thờ cúng.
Và sau đó chuyển đến từng gia đình một cách chú đáo.
Hiện nay các cơ sở thờ tự đang đóng cửa để phòng dịch.
Do đó, thành phố vừa cho phép Giáo hội Phật giáo Việt Nam trên địa bàn.
Tiếp nhận tro cốt nạn nhân Covid-19 miễn phí.
San sẻ nỗi đau với gia đình.
Đến nay riêng tại chùa Long Hoa, quận 10.
Cơ sở đầu tiên được cho phép trong chủ trương này.
Đã có hơn 20 gia đình gửi tro cốt người thân qua đời vì Covid-19.
Trước mắt là tạm thời tiếp nhận tất cả đồng bào.
Không kể đó là Phật tử hay không là Phật tử.
Mà họ gặp cái sự không may là qua đời vì Covid.
Nhà chùa sẽ sẵn lòng tiếp nhận.
Và nói lại là mình không phân biệt tôn giáo ở đây.
Ai mất đi thì tất cả chúng ta.
Những người đó đều là đồng bào của mình cả.
Bà con đến thì không phải đóng một cái.
Không phải có một cái chi phí nào trong việc này.
Cái việc thờ tự.
Việc đó việc trách nhiệm của các thầy.
Quy trình tiếp nhận tro cốt và liên lạc với thân nhân.
Được xây dựng trong quy tắc 5K.
Cũng khuyến khích hạn chế đông người đến gửi cùng một lúc.
Để không xảy ra lây nhiễm chéo tại cơ sở thờ tự.
Chùa thì thường khép cửa.
Và để ngoài số điện thoại phía ngoài.
Nếu có vị nào đến liên lạc.
Thì liên lạc qua số điện thoại.
Thì thầy Minh Thạch sẽ là người sắp xếp.
Làm sao đó để mọi người giữ được 5K.
Nhà trường sắp xếp ngoài cái việc khuyến cáo rồi.
Thì cũng sắp xếp những cái việc để bà con mình có một cái ý thức.
Và cái điều đáng mừng là qua quan sát.
Tôi thấy bà con hưởng ứng điều này tốt và ý thức tốt.
Qua đây cũng nhắn nhủ với bà con của bác là.
Như là tình hình dịch vậy.
Thì xin mọi người á giữ gìn.
Coi như là ở trong nhà đừng có ra ngoài.
Giảm bớt đi thì mới nguy cơ.
Cái tình hình dịch này nó mới bớt lây lan được.
Chứ còn nếu như mà cứ vậy thì không bao giờ nó chấm dứt hết được.
Trường hợp gia đình nằm trong khu vực phong tỏa.
Phức tạp hoặc ở tỉnh thành khác.
Hệ thống các cơ sở thờ tự sẵn sàng tiếp nhận tro cốt.
Tiến hành lưu giữ và gửi lại sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Ở mức an toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Dừng đỗ ô tô là một trong những kỹ năng đầu tiên.
Mà mỗi chúng ta đều phải lưu ý khi bắt đầu học lái xe.
Tuy nhiên thì đoạn clip dưới đây lại cho thấy.
Có không ít người vẫn chủ quan không để ý đến vấn đề này.
Sự việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 12 tháng 4.
Trên quốc lộ 2B.
Hợp Châu, Tam Đảo, Vĩnh Phúc.
Được camera an ninh ghi lại.
Chiếc ô tô không người lái lùi tự do trên phố.
Chiếc xe đi từ từ sang bên kia đường.
Lùi vào tường một cửa hàng gần đó.
Rồi di chuyển theo một đường thẳng.
Do mặt đường dốc nhẹ nên phải mất một lúc lâu.
Chiếc xe mới chịu dừng lại.
Rất may sự việc xảy ra khi trên đường lưu lượng giao thông tham gia ít.
Đa số các ý kiến cho rằng.
Chủ phương tiện đã quá cầu thả khi để xảy ra tình huống như vậy.
Thưa quý vị.
Thưa quý vị và các bạn.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Không để hộ nghèo nào bị thiếu đói do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng công an.
Thưa quý vị và các bạn.
Vâng, thưa quý vị, một thông tin đáng chú ý khác là.
Đối với các phương tiện kinh doanh vận tải.
Đó là từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 tới.
Thì những xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi.
Như là xe taxi, xe công nghệ.
Sẽ được đăng thời gian kiểm định đối với chu kỳ tiếp theo.
Theo đó, hai điểm mới đáng chú ý nhất.
Đó là quy định về mẫu tem kiểm định mới.
Để phân biệt giữa ô tô có kinh doanh vận tải.
Và ô tô không kinh doanh vận.

Đăng kiểm theo hướng tăng thời gian.
Đối với xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi.
Cụ thể với xe chở người đến 9 chỗ ngồi.
Có kinh doanh vận tải.
Thời hạn đăng kiểm mới lên 24 tháng.
Đối với chu kỳ đầu và 12 tháng.
Đối với chu kỳ tiếp theo.
Quy định hiện hành tại thông tư 70 lần lượt.
Là 18 và 6 tháng.
Đây được coi là một trong những nhóm giải pháp.
Để hỗ trợ các phương tiện kinh doanh vận tải.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn.
Để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đang tiếp tục áp dụng.
Chỉ thị số 16 về giãn cách xã hội.
Song song với đó là các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tiếp tục được duy trì trên toàn địa bàn thành phố.
Người và phương tiện khi qua mỗi chốt.
Đều phải thực hiện các bước về khai báo y tế.
Đặc biệt là các phương tiện không thuộc nhóm vận tải thiết yếu.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Chốt kiểm soát dịch bệnh trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như mọi lần, lái xe khách này.
Khi qua chốt đều phải thực hiện khai báo y tế.
Đồng thời với đó là việc chở khách.
Phải đảm bảo không quá 50% số ghế.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì trước mắt là cái khách lên xe.
Thì chúng tôi là phải có.
Thứ nhất là có khẩu trang.
Những người nào thiếu chúng tôi bổ sung khẩu trang.
Và nước khử khuẩn.
Rửa chân tay.
Thứ hai là lên xe là.
Chúng tôi là phải lấy cái địa chỉ.
Người lên xe và địa chỉ người xuống xe.
Lấy số điện thoại cố định.
Theo ghi nhận thực tế.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tất cả người và phương tiện khi qua đây.
Lực lượng chức năng đều phải hướng dẫn.
Làm các thủ tục khai báo y tế.
Trong đó có không ít phương tiện là mô tô, xe gắn máy.
Đáng chú ý do đặc thù vị trí đặt chốt.
Nên có khá nhiều người dân sinh sống gần khu vực.
Phải thực hiện khai báo nhiều lần trong một ngày.
Do vậy lực lượng chức năng.
Cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Lên các phương án để giải tỏa ủn ứ.
Cũng như đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch bệnh.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Em thấy là làm việc khai báo này cũng rất tốt ạ.
Bởi vì nếu mà xung quanh đây phát hiện ra.
Khi khai báo này.
Nếu phát hiện ra ca F0 hoặc F1.
Thì sẽ truy vết ra những người.
Tham gia giao thông qua đây sẽ dễ dàng hơn ạ.
Trong quá trình kiểm soát.
Có những người tham gia qua.
Đi qua chốt thường xuyên.
Nên sẽ gây nên những cái.
Phiền hà khó khăn cho người dân.
Trong quá trình kiểm soát.
Phòng chống dịch.
Tuy nhiên là chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền đến người dân.
Để đảm bảo chung cho toàn thành phố.
Mỗi người tham gia giao thông đều phải tiến hành.
Đi qua chốt kiểm dịch đều phải kiểm tra.
Đo thân nhiệt.
Và khai báo y tế.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày.
Tại chốt kiểm soát số 12 và số 13.
Có hàng chục nghìn lượt phương tiện.
Qua đây mỗi ngày.
Do vậy, để đảm bảo an toàn.
Tại những chốt như thế này.
Lực lượng chức năng luôn đặc biệt chú ý.
Tăng cường kiểm tra kỹ những phương tiện đến từ vùng dịch.
Đồng thời, lực lượng y tế luôn sẵn sàng.
Khi có tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Cán bộ chiến sĩ là.
Tiến hành kiểm tra đầy đủ tất cả các loại giấy tờ.
Và có phiếu xét nghiệm PCR.
Nếu có kết quả âm tính.
Thì được tiến hành mời tiếp tục.
Lưu thông vào thành phố.
Đối với những trường hợp có dấu hiệu ho sốt.
Sẽ tiến hành test nhanh.
Nếu có kết quả âm tính.
Sẽ được tiếp tục mời đến trạm y tế.
Để theo dõi sức khỏe.
Đồng thời là thăm khám.
Bên cạnh đó.
Để giải tỏa tình trạng ùn ứ phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức phân luồng từ xa.
Đối với các phương tiện luồng xanh.
Sẽ được ưu tiên lưu thông.
Đặc biệt đối với các người dân sử dụng mô tô.
Sẽ bố trí lực lượng kiểm tra thân nhiệt.
Hướng dẫn khai báo y tế qua điện thoại.
Bảo đảm an toàn.
Nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh chung.
Thưa quý vị và các bạn.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Không để hộ nghèo nào bị thiếu đói.
Do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Vào sáng ngày 14 tháng 8.
Lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp cùng với các ban ngành chức năng.
Tổ chức chương trình hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn quận.
Chương trình đã trao 25 tấn gạo, 150.

Thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá.
Gần 800 triệu đồng cho 3.000 hộ gia đình.
Khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tặng 215 xuất quà.
Cho các cán bộ đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực cách ly tập trung.
Các chốt phòng chống dịch trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực thường niên.
Nhằm chia sẻ giúp đỡ các hộ khó khăn trên địa bàn.
Có thêm nghị lực để ổn định cuộc sống.
Vượt qua đại dịch covid mười chín.
Đồng thời làm tăng thêm hình ảnh đẹp.
Người chiến sĩ công an nhân dân tận tụy.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Là một trong những huyện đặc biệt khó khăn.
Của cả nước.
Chính vì vậy mà từ khi đề án hỗ trợ.
Hộ nghèo khó khăn về nhà ở.
Từ nguồn kinh phí của Bộ Công an được triển khai thực hiện.
Đã giúp cho 100 hộ gia đình nghèo.
Tại địa bàn 11 xã nơi đây.
Có được căn nhà mới, dần ổn định cuộc sống.
Tập trung phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo bền vững.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm Tấu là một trong những huyện đặc biệt khó khăn.
Của cả nước.
Với 11 vạn dân, hầu hết là đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có gần 80.
Là đồng bào dân tộc Mông.
Sinh sống rải rác trên các triền núi cao.
Được sự quan tâm giúp đỡ.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Đã phê duyệt đề án hỗ trợ hộ nghèo khó khăn.
Về nhà ở huyện Trạm Tấu.
Trong đó, Bộ Công an ưu tiên hỗ trợ.
Nguồn vốn 5 tỷ đồng.
Để xây dựng 100 căn nhà cho người dân nơi đây.
Đây là một cái nguồn rất là quan trọng.
Có ý nghĩa rất lớn.
Đối với người dân trên địa bàn huyện Trạm Tấu.
Nói chung cũng như là.
Các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhất là về nhà ở.
Chính vì vậy mà sau khi.
Đề án được phê duyệt.
Thì huyện cũng đã thành lập.
Ngay ban chỉ đạo thực hiện đề án cấp huyện.
Chỉ đạo cho tất cả các xã.
Mà có các đối tượng thụ hưởng.
Thành lập các ban chỉ đạo để thực hiện từ huyện đến cơ sở.
Quá trình triển khai thực hiện đề án 100 căn nhà.
Cho các hộ nghèo ở huyện Trạm Tấu.
Vào đúng mùa mưa lũ.
Kèm theo sạt lở đất đã khiến cho việc làm nhà ở.
Cho bà con gặp nhiều khó khăn.
Vật liệu xây dựng cũng chủ yếu được vận chuyển.
Bằng xe máy và bằng chính sức lực.
Của cán bộ chiến sĩ công an huyện Trạm Tấu.
Và công nhân viên chức.
Đoàn viên thanh niên tại các xã.
Quá trình làm thì công an xã.
Phối hợp với hội nông dân.
Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Cộng sản.
Theo dõi, giúp đỡ các hộ gia đình.
Trên địa bàn xã Liều.
Tiến hành xây dựng các.
Gia đình hộ nghèo.
Để đảm bảo tiến độ cũng như thời hạn.
Hoàn thành dự án đúng kế hoạch đã đề ra.
Công an huyện Trạm Tấu đã huy động 100.
một trăm linh cán bộ chiến sĩ
Các đội nghiệp vụ và công an các xã.
Trực tiếp tham gia.
Vận chuyển nguyên vật liệu xây dựng.
San nền, thi công dựng nhà.
Với sự nỗ lực, cố gắng và quyết tâm.
Đến nay, 100 căn nhà kiên cố.
Đảm bảo nguyên tắc ba cứng.
Nền cứng, khung tường cứng.
Và mái cứng đã được hoàn thành.
Và bàn giao đúng tiến độ.
Góp phần ổn định cuộc sống cho người dân.
Từ công an huyện.
Đến công an các xã.
Cấp ủy chính quyền địa phương huy động.
Các lực lượng, các ban ngành đoàn thể.
Lực lượng dân quân tự vệ.
Để vận chuyển nguyên vật liệu.
Giúp cho dân làm nhà.
Diện tích đất canh tác ít.
Sức khỏe hai vợ chồng lại yếu.
Nên gia đình tôi là hộ nghèo nhiều năm nay.
Trước kia tôi chưa từng nghĩ mình sẽ có.
Một ngôi nhà kiên cố, mưa không dột.
Gió không đổi thế này.
Nhưng nay mơ ước của tôi đã thành hiện thực.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước, Bộ Công an nhiều lắm.
Là một trong 56 huyện nghèo.
Khó khăn nhất của cả nước.
Do vậy, việc triển khai thực hiện đề án.
Hỗ trợ hộ nghèo khó khăn về nhà ở.
Không chỉ giúp cho người dân có nơi ở mới kiên cố.
Ổn định cuộc sống.
Mà qua đó cũng góp phần giữ ổn định.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Những ngày qua trong vùng tâm dịch.
Phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân đã quen thuộc với hình ảnh cán bộ chiến sĩ.
Công an phường Phổ Thạnh.
Cùng bà con diêm dân phơi mình.
Giữa ruộng muối trong cái nắng chói chang.
Hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an.
Từ những việc làm thiết thực như vậy.
Đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân.
Gia đình bà Lan.
Cũng như bao diêm dân ở phường Phổ Thạnh.
Do dịch nên không có người ra đồng làm muối.
Công an phường Phổ Thạnh.
Đã bố trí cán bộ giúp bà Lan làm muối.
Giữa thời tiết nắng 40 độ C.
Muối nó rẻ quá.
Ế quá mà làm thì dân nén dân.
Non là mệt quá bà con cũng không làm.
Ít lắm, mấy cháu không ăn.
Nó đi ấy nên thấy nạn này khó khăn quá.
Nó tới nó làm giùm.
Cánh đồng muối Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh.
Có diện tích hơn 110 ha.
Với hàng trăm hộ gia đình tham gia sản xuất.
Từ lâu, hạt muối Sa Huỳnh.
Theo chân người đi khắp mọi miền của đất nước.
Tuy nhiên thời gian qua.
Đặc biệt thời điểm dịch Covid-19 bùng phát.
Gần 50 ngày qua.
Với trên 200 người dân phường Phổ Thạnh.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Trên 700 người cách ly tập trung.
Dẫn đến nhiều ruộng muối bị bỏ hoang.
Hiện nay thì có một số hộ.
Hiện tại là.
Thực hiện cách ly.
Vì là thuộc diện F1.
Và một số là F0.
Thì đang đi chữa trị.
Vì vậy mà có một số ruộng muối.
Hiện tại thì không có người làm.
Vì vậy mà lực lượng công an phường.
Và các lực lượng.
Khác tăng cường về đây.
Thực hiện phòng chống dịch.
Thì đã xuống hỗ trợ bà con.
Để thực hiện thu hoạch muối.
Giúp bà con.
Tăng thêm thu nhập.
Kinh tế trong mùa dịch.
Có trên 50 cán bộ chiến sĩ công an.
Trong vùng dịch.
Gần 50 ngày qua làm nhiệm vụ chưa về nhà.
Bên cạnh công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đứng chốt tuần tra, kiểm soát.
truy vết phòng chống dịch.
Thì ban ngày hỗ trợ giúp bà con nông dân.
Thu hoạch lúa, dưa và làm muối.
Trong cái thời điểm dịch bệnh như thế này.
Mà mấy chú công an đây là vào.
Để mà cái tâm dịch này.
Trước hết là vào.
Làm những cái trách nhiệm về cái vấn đề về dịch.
Thứ hai là phụ giúp bà con.
Ở đây thấy con dừa.
Ít như vừa đầu thấy trong cái câu kia là cũng.
Giúp bà con nào là hái dưa.
rồi là ngạc lúa

Rồi bây giờ là giúp bà con là muối, đó là cái điều rất là phấn khởi.
Bà con rất là trân trọng, rất là đáng quý.
Giữa cái nắng gay gắt.
Khiến đồng ruộng muối như chảo muối rang nóng.
Tình quân dân giữa tâm dịch Phổ Thạnh.
Càng trở nên gần gũi, ấm áp hơn bao giờ hết.
Tất cả đồng lòng.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống bà con diêm dân.
Trở lại ổn định, yên bình.